Tối qua 28 tháng 4, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Carnival Hạ Long 2024 với chủ đề Bừng sáng cùng kỳ quan đã chính thức khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã đến tham dự chương trình.
Với chủ đề Bừng sáng cùng kỳ quan, chương trình Carnival Hạ Long 2024 được xây dựng và lấy cảm hứng.
Từ 6 giá trị cốt lõi trong hệ giá trị của tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó tập trung vào giá trị thiên nhiên tươi đẹp, văn hóa đặc sắc, kinh tế phát triển.
Nhấn mạnh kinh tế biển và đặc biệt là giá trị của nhân dân hạnh phúc.
Lễ hội Carnival Hạ Long năm nay sử dụng công nghệ Drone Light với số lượng 1.600 đến 2.300 máy bay không người lái xếp hình.
Và kết hợp công nghệ 3D mapping hiện đại để khắc họa những biểu tượng đặc trưng của Hạ Long, Quảng Ninh.
Cùng với chương trình Carnival Hạ Long, nhân dịp này trên địa bàn thành phố Hạ Long cũng diễn ra chuỗi các sự kiện.
Về lễ hội thể thao văn hóa du lịch đặc sắc như khai trương phố đi bộ ẩm thực phường Bãi Cháy.
Lễ hội đền Đức Ông Trần Quốc Nghiễn, lễ hội thả diều với chủ đề bay cao cánh diều khát vọng.